Tháng 11, tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã diễn ra lễ công bố gia hạn hợp đồng huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Sau thời gian dài đàm phán, trên tinh thần hợp tác hướng đến mục tiêu phát triển chung.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam và huấn luyện viên Park Hang-seo đã tìm được sự đồng thuận về việc gia hạn hợp đồng dẫn dắt đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Đây có thể xem là tin vui đối với người hâm mộ bóng đá nước nhà.
Cũng là sự trân trọng và ghi nhận đối với những đóng góp to lớn của huấn luyện viên Park Hang Seo kể từ khi ông dẫn dắt đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Với sự kiện này, vị chiến lược gia người Hàn Quốc sẽ gắn bó với bóng đá Việt Nam thêm 3 năm nữa.
Được biết, mức lương ở bản hợp đồng mới của thầy Park ở vào khoảng 50.000 đô la Mỹ một tháng.
Theo hợp đồng mới, huấn luyện viên Park có nhiệm vụ dẫn dắt các đội tuyển vào chung kết mọi giải đấu ở khu vực Đông Nam Á như SEA Games, AFF Cup.
VFF cũng bày tỏ mong muốn Việt Nam được góp mặt tại vòng chung kết World Cup hai nghìn hai mươi.
Hiện tại, huấn luyện viên Park Hang-seo đang cùng đội tuyển Việt Nam tích cực chuẩn bị cho hai trận đấu trên sân nhà gặp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE và đội tuyển Thái Lan.
Trong khuôn khổ vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Hy vọng với thành công của bản hợp đồng mới, huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ tiếp tục mang lại niềm tin, kỳ vọng, đáp ứng được lòng mong mỏi của đông đảo người hâm mộ.